các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Đợt dịch thứ tư này đã ghi nhận hơn 2.800.000 ca mắc mới. Trong đó 5 tỉnh thành có số nhiễm tích lũy cao nhất là Thành phố Hồ Chí Minh, Bình Dương, Hà Nội, Đồng Nai và Tây Ninh.
Vậy diễn biến dịch cụ thể tại từng địa phương này như thế nào? Xin mời quý vị và các bạn cùng theo dõi. Tính đến hết ngày 21 tháng 2, các địa phương có tổng số ca mắc COVID-19 cao nhất cả nước trong đợt dịch thứ tư là.
Thành phố Hồ Chí Minh ghi nhận 520.790 ca, Bình Dương là 294.139 ca, Hà Nội 203.821 ca, Đồng Nai 100.537 ca, Tây Ninh 89.115 ca.
Hà Nội, đáng chú ý, trong những ngày qua, số ca mắc mới COVID-19 tại Hà Nội liên tục tăng cao.
Trung bình trên 4.500 ca một ngày.
Đỉnh điểm là ngày hôm qua, Hà Nội đạt đỉnh lên gần 5.500 ca mắc mới.
Diễn biến dịch bệnh tại Hà Nội đang trở nên căng thẳng hơn khi mỗi ngày thủ đô có khoảng 5.000 ca Covid-19.
Và số người đang được điều trị khá lớn trên 100.000 người, trong đó 94-95% điều trị tại nhà.
Nhưng Bí thư Hà Nội khẳng định hệ thống y tế không bị quá tải, tình hình duy trì ổn định.
Số người dân Hà Nội từ 12 tuổi trở lên được tiêm ít nhất hai mũi vaccine phòng covid mười chín.
Đạt trên 99%, thành phố đã thực hiện chiến dịch tiêm vét cho hơn 115.000 người có nguy cơ cao.
Tuy nhiên, trước tình hình số ca mắc mới đang tăng chóng mặt.
Ủy ban nhân dân Hà Nội tiếp tục ban hành công điện khẩn về việc tăng cường biện pháp.
Thực hiện thích ứng an toàn, linh hoạt và kiểm soát hiệu quả dịch covid mười chín.
Thành phố Hồ Chí Minh.
Về diễn biến dịch bệnh cụ thể, Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tp hcm HCDC cho biết.
Số ca mắc Covid-19 trong 7 ngày qua tại địa phương có xu hướng tăng.
Thậm chí trong tuần 12 đến 18 tháng 2 đã ghi nhận tăng gấp 3 lần tuần trước đó.
Tuy nhiên, số bệnh nhân nặng vẫn giảm và ca tử vong vẫn đang ở mức thấp.
Theo đơn vị này, việc số ca mắc mới tăng ở tất cả quận huyện thành phố Thủ Đức đã được dự báo trước.
Khi khôi phục trở lại các hoạt động lao động sản xuất, học tập cũng như các sinh hoạt xã hội.
Bên cạnh đó, sự lưu hành đồng thời cả hai biến chủng Delta và Omicron.
Có thể làm cho số ca mắc mới và bệnh nặng gia tăng.
Bình Dương đã ghi nhận hai ca nhiễm Omicron đầu tiên, đều là những trường hợp nhập cảnh đã được cách ly.
Chưa phát hiện ca nhiễm Omicron trong cộng đồng.
Bàn luận về tình hình dịch bệnh tại Bình Dương, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Nguyễn Lộc Hà cho biết.
Sau Tết, tình hình dịch trên địa bàn đang được kiểm soát rất tốt.
Tuy nhiên, trước tình hình biến chủng Omicron đã xuất hiện.
Ngành chức năng cần tăng cường giám sát các trường hợp nghi nhiễm trong cộng đồng.
Đồng thời đẩy mạnh tiêm phòng vaccine phòng covid mười chín.
Đồng Nai.
Trong khi đó mới đây, ông Phan Huy Anh Vũ, Giám đốc Sở Y tế Đồng Nai cho biết.
Khoảng 10 ngày qua, số ca mắc Covid-19 ở Đồng Nai tăng cao với trên 300 ca mỗi ngày.
Tuy nhiên, số người tử vong giảm mạnh, chỉ có 1 đến 2 ca một ngày.
Có những ngày tỉnh không ghi nhận số ca tử vong.
Số người tử vong giảm là do các cơ sở y tế trên địa bàn Đồng Nai.
Đã có nhiều kinh nghiệm trong việc điều trị bệnh nhân COVID-19.
Tây Ninh cũng không nằm ngoài tình hình đã kiểm soát được dịch.
Hiện nay các hoạt động kinh tế xã hội đã đi vào hoạt động trong điều kiện bình thường mới.
Tính đến 6 giờ tối ngày 21 tháng 2, Tây Ninh ghi nhận 63 ca mắc mới và không có ca tử vong.
Ngoài ra, hiện Tây Ninh đã có 93,48% dân số từ 18 tuổi tiêm mũi 2 và 47,72% tiêm mũi 3.
Nhìn chung, số ca mắc mới tăng nhanh tại năm tỉnh này là kết quả của việc mở cửa các hoạt động dịch vụ nỗ lực.
Bước vào thời kỳ bình thường mới.
Tuy nhiên, đại đa số F mới đều là những ca bệnh nhẹ.
và không có triệu chứng, giúp hệ thống y tế có thể duy trì ổn định.
Đây cũng là bằng chứng cho thấy chiến dịch tiêm chủng tại Việt Nam đã phát huy hiệu quả mạnh mẽ.
Với số lượng người dân đã hoàn thành hai mũi tiêm tại các tỉnh đều lớn hơn 90%.
Năm tỉnh thành này nếu lơ là chủ quan, thậm chí sẽ dẫn đến tình trạng bùng dịch.
Thậm chí mất kiểm soát, khiến cho cán cân y tế bị động và nguy cơ vỡ trận rất cao.
Do đó, chúng ta vẫn không nên chủ quan, cần giảm số ca mắc mới, giúp người dân.
Có thể an tâm sinh hoạt, làm việc và để tập trung toàn lực điều trị cho các ca phải nhập viện.
Đặc biệt là tại Hà Nội, địa phương đang liên tục lập đỉnh mới với số ca F0 ghi nhận mỗi ngày.
Bên cạnh 5 tỉnh thành có số ca mắc COVID-19 cao nhất cả nước.
Các địa phương khác tiếp tục ghi nhận số ca F0 ở mức cao, trong đó số ca cộng đồng chiếm áp đảo.
Trong số 63 tỉnh thành trên cả nước, miền Bắc là nơi ghi nhận diễn biến dịch bệnh phức tạp nhất.
Xếp sau Hà Nội, Bắc Ninh trong ngày 21 tháng 2.
Đứng thứ hai toàn quốc về số ca mắc COVID-19 mới với 2.582 trường hợp dương tính.
Trong đó 2.030 ca mắc có nguy cơ lây lan ra cộng đồng.
Đây cũng là ngày thứ ba liên tiếp địa phương này ghi nhận hơn 2.000 ca F0 chỉ sau 24 giờ.
Tỉnh đã tiêm được 3 159 596 liều vaccine covid mười chín cho người dân.
Trong đó, số người được tiêm mũi 3 đạt 60.
Phú Thọ cũng ghi nhận số lượng người dương tính cao và đứng thứ ba cả nước.
Với 1.908 ca mắc COVID-19 trong ngày 21 tháng 2.
Trước diễn biến dịch bệnh phức tạp trên địa bàn.
Ủy ban nhân dân tỉnh Phú Thọ mới đây đã ban hành văn bản yêu cầu các ủy ban nhân dân huyện, thị xã.
Chỉ đạo tổ chức dạy học trực tuyến từ ngày 21 tháng 2 đến khi có thông báo mới.
Riêng giáo dục mầm non, các cơ sở giáo dục tiếp tục phối hợp với phụ huynh.
Để thống nhất phương án chăm sóc trẻ đảm bảo an toàn.
Tạo điều kiện để phụ huynh tham gia lao động sản xuất.
Bên cạnh đó, dịch bệnh tại miền Tây ghi nhận phần lớn số ca F0 ca cộng đồng.
Hầu hết các tỉnh miền Tây đều ghi nhận ca mắc tăng so với ngày hôm qua.
Địa phương tăng cao nhất là Cà Mau với 204 F, trong khi ngày 20 tháng 1 chỉ 105 ca.
Song tính đến tối ngày 21 tháng 2, cũng có những địa phương chỉ ghi nhận.
Số ca F mới chỉ trong một con số.
Tiền Giang 6 ca, Hậu Giang 3 ca, An Giang 4 ca.
Sau gần 2 tuần, số lượng bệnh nhân COVID-19 tử vong.
Tại Việt Nam đã tăng trở lại mốc 100 trường hợp.
Chúng ta cần lưu tâm đến vấn đề này hơn để tăng cường phương pháp điều trị cho F nhập viện.
Và phòng chống bệnh cho người chưa nhiễm bệnh hoặc là F thể nhẹ.
Hiện số ca mắc COVID-19 mới ở Việt Nam đang trên đà tăng nhanh.
Mặc dù đã giảm nhẹ so với mức của 24 giờ trước đó, giảm hơn 300 ca.
Đây là điều đã nằm trong dự đoán từ trước và do việc di chuyển của người dân tăng lên.
Tuy nhiên, với con số tử vong đang lớn hơn 100 ca mỗi ngày.
Đặt ra gánh nặng với ngành y tế.
phòng chống dịch covid mười chín đã tăng cường phương pháp điều trị cho f nhanh nhất
Đặt trường hợp 100 người này có thể là người thân của gia đình bạn.
Thì chắc có lẽ không ai dám tưởng tượng hậu quả của nó sẽ khủng khiếp như thế nào.
Thưa quý vị và các bạn, trong bối cảnh nhiều tỉnh thành vẫn mở cửa trường học.
Việc xử trí khi phát hiện F trong thời gian dạy học là tối quan trọng.
Hiểu rõ vấn đề này, Bộ Y tế vừa có văn bản gửi Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Hướng dẫn công tác phòng chống dịch COVID-19 khi tổ chức dạy học trực tiếp.
Theo văn bản hướng dẫn của Bộ Y tế, quy trình xử trí khi phát hiện F.
Trong cơ sở giáo dục gồm có 4 bước.
Bước 1, khi có trường hợp F cần báo ngay cho hiệu trưởng.
Ban chỉ đạo tổ an toàn phòng chống dịch covid mười chín của nhà trường.
Cán bộ y tế chuyển ngay F xuống phòng cách ly tạm thời của trường học.
Theo lối đi riêng đã được phân luồng.
Bước 2, hiệu trưởng, ban chỉ đạo, tổ an toàn phòng chống dịch covid mười chín của nhà trường.
Thông báo ngay cho trạm y tế cấp xã hoặc cơ sở y tế đã được giao nhiệm vụ.
Hỗ trợ công tác phòng chống dịch để ngay lập tức đến xử lý cùng.
Bước 3. Đối với lớp học có học sinh F, giáo viên chủ nhiệm cho học sinh ngồi yên tại chỗ.
Cán bộ y tế tổ chức điều tra xác định các trường hợp F1 theo hướng dẫn của ngành y tế.
Nếu là F1 và kết quả test nhanh âm tính thì xét nghiệm trên hai trường hợp.
Thứ nhất, những học sinh là F1 đã tiêm đủ ít nhất hai liều vaccine covid mười chín.
Theo quy định hoặc đã khỏi covid mười chín trong vòng 3 tháng tính đến thời điểm được xác định là F1.
Thì cách ly theo dõi sức khỏe tại nhà, nơi lưu trú 5 ngày và xét nghiệm ngày thứ năm.
Thứ hai, những học sinh là F1 và chưa tiêm hoặc tiêm chưa đủ liều vaccine phòng covid mười chín.
Thì cách ly theo dõi sức khỏe tại nhà, nơi lưu trú 7 ngày và xét nghiệm ngày thứ bảy.
Các trường hợp có kết quả xét nghiệm âm tính SARS-CoV-2 được đi học trực tiếp trở lại.
Riêng đối với khối mầm non, nhà trẻ, nhóm trẻ, Bộ Y tế nhấn mạnh.
Nếu trong một lớp có một ca test nhanh dương tính với SARS-CoV-2 F0.
Thì cho toàn bộ trẻ trong lớp đó cách ly, theo dõi sức khỏe tại nhà, nơi lưu trú 7 ngày.
Và làm xét nghiệm RT-PCR hoặc kháng nguyên nhanh vào ngày thứ bảy.
Bước 4. Đối với lớp có học sinh F, sau khi xác định các đối tượng F1 cho học sinh.
Không phải F1 di chuyển sang lớp học dự phòng và khử khuẩn toàn bộ lớp học.
Đối với học sinh các lớp học khác, nếu không có sự giao lưu tiếp xúc với f.
Thì cho học sinh đi học bình thường nếu xác định có học sinh tiếp xúc gần F1 với trường hợp F.
Thì tiến hành test nhanh với trường hợp là F1 đó và xử lý F1 như bước 3.
Nếu tổ chức cho trẻ học bán trú, nhà trường phải thực hiện đầy đủ các biện pháp phòng chống dịch bệnh.
Tiêm vaccine tăng cường vẫn luôn được các chuyên gia y tế khuyến cáo là một trong những phương pháp.
Phòng chống COVID-19 hiệu quả.
Dữ liệu cho thấy tỷ lệ tử vong do COVID-19 ở những người đã tiêm liều vaccine tăng cường là 1 trong 61.000 người.
Bang Queensland, Australia đã ghi nhận người đã tiêm ba liều vaccine có nguy cơ tử vong COVID-19.
Thấp hơn 20 lần so với những người chưa chủng ngừa.
Nhà virus học Lara Herrero của Đại học Griffith không tin khả năng một người nào đó đã tiêm liều vaccine.
Tăng cường chết vì virus SARS-CoV-2 là khoảng 1 trong 61.000 người.
Chỉ chiếm hơn 10% tổng số ca tử vong trong 2 tháng qua.
Tuy nhiên, Yvette D'Ath, người đứng đầu ngành y.
Tế của bang Queensland cho biết, chỉ 62% cư dân đủ điều kiện từ 16 tuổi trở lên đã tiêm liều thứ ba.
Tiến sĩ Herrero đã nhận định, dữ liệu là bằng chứng rất rõ ràng.
Tiêm nhắc lại là cách bảo vệ tốt nhất chống lại covid mười chín.
Bên cạnh giãn cách xã hội, đeo khẩu trang và vệ sinh tay.
Bên cạnh đó, Giám đốc Y tế Queensland John Gerrard đã đánh giá.
Hiện tại COVID-19 là một căn bệnh khác với những gì mà các bác sĩ đã gặp trước khi có vaccine.
Tiến sĩ Gerard nói rằng COVID-19 không còn giống như thực tế từng thấy ở New York.
Mỹ, Italia và những nơi khác trong giai đoạn đầu của đại dịch.
Khi đó những người trẻ tuổi bị viêm phổi tử vong.
Những gì mà chúng ta đang thấy rất khác nhờ tiêm chủng.
Chúng tôi hiện gặp những bệnh nhân phức tạp hơn nhiều.
Khi bệnh nhân lớn tuổi, mắc bệnh lý và thường rất khó để xác định vai trò của virus.
Trong tình trạng sức khỏe của họ.
Liên quan đến chùm lây nhiễm hơn 50 ca COVID-19.
Tại một tu viện ở quận Gò Vấp, lãnh đạo Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tp hcm cho biết.
Điểm phức tạp của chuỗi lây nhiễm này là các F học tập tại 7 trường khác nhau.
Có nguy cơ lây lan nếu truy vết không quyết liệt.
Tại buổi họp báo của Ban chỉ đạo phòng chống dịch Covid-19 và phục hồi kinh tế tp Hcm.
Ban chỉ đạo chiều 21 tháng 2, ông Nguyễn Ngọc Anh, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân quận Gò Vấp thông tin.
Địa bàn vừa phát hiện chùm lây nhiễm tại tu viện trên đường Dương Quảng Hàm.
Tu viện đang hỗ trợ tạo điều kiện cho 140 em học sinh từ 11 tuổi trở lên lưu trú học tập.
Thời điểm ghi nhận chuỗi lây nhiễm, tu viện có khoảng 20 linh mục, tu sĩ thường xuyên hoạt động tôn giáo.
Ngày 15 tháng 2, trường trung học cơ sở An Nhơn phát hiện một học sinh khối 7 có triệu chứng.
Nghi ngờ mắc Covid-19 sau khi em này có kết quả xét nghiệm dương tính với SARS-CoV-2.
Ngành y đã điều tra dịch tễ, xác định nơi cư trú và phát hiện em sinh sống tại tu viện.
Đối với biện pháp xử lý sau khi phát hiện chuỗi lây nhiễm.
Do tu viện có khuôn viên rộng gồm 3 dãy nhà riêng biệt.
Ngành y đã hướng dẫn tu viện cách ly 54 trường hợp F tại một dãy nhà, đồng thời khử khuẩn toàn bộ khu vực.
Ngoài ra, 53 em học sinh thuộc diện tiếp xúc F1 cũng được cách ly tại một dãy nhà riêng.
Ngành y tế của quận đã phát thuốc điều trị cho các f theo đúng phác đồ của ngành y tế.
Do tất cả 54 ca F đã được tiêm vaccine COVID-19 nên hầu như các em không có triệu chứng nặng.
Lãnh đạo Ủy ban nhân dân quận Gò Vấp thông tin.
Các linh mục, tu sĩ cũng được yêu cầu sinh hoạt tại khu riêng biệt.
Qua xét nghiệm và theo dõi, nhiều ngày nay, tu viện không có thêm ca F0 và không có thêm người có triệu chứng.
Những khu vực sinh hoạt tập trung đã hoạt động bình thường.
Đánh giá về chùm ca bệnh tại tu viện quận Gò Vấp.
Ông Nguyễn Hồng Tâm, Phó Giám đốc Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tp Hcm cho rằng.
Điều phức tạp của chuỗi lây nhiễm này là các F học tập tại 7 trường khác nhau.
Do vậy, nếu việc truy vết không chính xác, quyết liệt, nguy cơ lây lan dịch bệnh sẽ xảy ra. Thưa quý vị, như chúng tôi đã
Thưa quý vị, như chúng tôi đã đưa tin trước đó, khí hậu lạnh giá, có băng tuyết tại miền Bắc.
Đã tạo điều kiện cho các tỉnh miền núi thu hút rất đông khách du lịch.
Tuy nhiên do số lượng kéo lên các tỉnh này quá đông, giao thông bị ùn tắc nghiêm trọng.
Đơn cử như con đường dẫn đến đỉnh Mẫu Sơn, nhiều du khách đã phải chấp nhận quay đầu.
Từ bỏ kế hoạch săn băng tuyết.
Vào ngày 20 tháng 2, khi hay tin khu vực đỉnh Mẫu Sơn Lạng Sơn xuất hiện băng tuyết dày.
Anh Hà Tùng, Long Biên quyết định đưa vợ và hai con lên Lạng Sơn.
Vào sáng ngày 21 tháng 2, cả gia đình nhỏ di chuyển lên đỉnh núi.
Tuy nhiên, tình trạng tắc nghẽn cộng thêm di chuyển lên đỉnh núi nhỏ hẹp.
Trơn trượt bằng chiếc xe 4 chỗ gầm thấp, không đảm bảo an toàn.
Anh đã quyết định quay đầu đưa vợ con về thành phố Lạng Sơn, chấm dứt dự định săn băng tuyết.
Ông Nguyễn Minh Chuyển, đại diện Trung tâm Thông tin Xúc tiến Du lịch Sở Văn hóa, Thể thao và Du lịch Lạng Sơn cho biết.
Ước tính từ ngày 18 tháng 2 tới chiều ngày 21 tháng 2, có khoảng 8.000 người từ các tỉnh thành phố như Hà Nội.
Hải Phòng, Quảng Ninh, Bắc Giang, Đà Nẵng đã lên tới đỉnh Mẫu Sơn.
Con số này có thể còn cao hơn do chúng tôi chưa thống kê được chính xác lượng du khách di chuyển bằng xe máy.
Ông Chuyển cũng xác nhận có tình trạng du khách phải quay đầu do tắc nghẽn ùn ứ.
Ông thông tin, cảnh sát giao thông đã có mặt kịp thời để điều tiết giao thông, hướng dẫn luồng xe di chuyển an toàn.
Nhưng lượng xe quá đông nên vẫn xảy ra tắc nghẽn.
Vị này cũng cho hay, để tránh cảnh tắc đường, nhiều du khách đã lựa chọn lên đỉnh Mẫu Sơn vào chiều tối ngày hôm trước.
Ngủ lại qua đêm, sau khi ngắm băng tuyết vào sáng sớm, họ từ trên đỉnh núi trở về thành phố.
Theo dự báo, thời tiết tại Mẫu Sơn vẫn tiếp tục rét đậm rét hại trong ngày 22 và 23 tháng 2.
Do đó băng giá sẽ vẫn tiếp tục xuất hiện dày đặc.
Tại đây, du khách thường tìm tới các điểm như khu nhà nghỉ Chính Giang, khu nhà nghỉ Bảy Giang, vườn hoa Cẩm Tú Cầu Mẫu Sơn.
Ông Chuyển, đại diện Trung tâm Thông tin Xúc tiến Du lịch thông tin, trời mưa, đường trơn trượt, có sương mù, đông phương tiện.
Có những khúc cua hẹp, mọi người nên lái xe chậm, chú ý quan sát để di chuyển an toàn.
Du khách nên chuẩn bị kỹ các trang phục ấm áp, chuẩn bị khẩu trang, nước sát khuẩn, chú ý khoảng cách để an toàn phòng chống dịch.
Chúng tôi xin chuyển sang các tin tức quốc tế.
Mới đây, cung điện Buckingham đã thông báo nữ hoàng Elizabeth II đã dương tính với COVID-19.
Nữ hoàng thuộc nhóm có nguy cơ trở nặng cao sau khi mắc COVID-19, buộc bác sĩ có thể kê thuốc kháng virus cho bà.
Hình ảnh nữ hoàng ngồi lặng lẽ một mình trong tang lễ hoàng thân Philip năm ngoái đã trở thành biểu tượng cho sự hy sinh trong đại dịch.
Nữ hoàng 95 tuổi dường như cũng tuân thủ rất nghiêm ngặt những hướng dẫn an toàn sức khỏe cộng đồng.
Như thường xuyên đeo khẩu trang.
Tổ chức lễ Giáng sinh đơn giản và công khai tình trạng tiêm chủng của bản thân.
Tuy nhiên, với mức độ virus lây lan nhanh trong cộng đồng, ngay cả những người thận trọng nhất cũng có nguy cơ bị nhiễm.
Điện Buckingham vào hôm 20 tháng 2 đã thông báo nữ hoàng dương tính với nCoV và đang được theo dõi sức khỏe kỹ lưỡng.
Trong suốt đại dịch, nguy cơ mắc COVID-19 ở những người lớn tuổi không giống nhau.
Trong đợt sóng lây nhiễm đầu tiên, khoảng 10% người từ 80 tuổi trở lên bị nhiễm virus và tử vong.
Kể từ tháng 3 năm 2000.
Hơn 5% dân số Anh trên 90 tuổi đã qua đời và trong vòng 28 ngày sau khi dương tính với nCoV.
Nhưng năm ngoái, tình hình được cải thiện đáng kể đối với người cao tuổi ở Anh.
Chiến dịch tiêm chủng đã tạo ra bức tường phòng thủ quan trọng trước virus.
Nữ hoàng Elizabeth tiêm mũi vaccine đầu tiên vào tháng 1 năm 2021 và được cho là tiêm đủ các mũi tiếp theo.
Cung điện Buckingham cho biết nữ hoàng có triệu chứng nhẹ.
Dù vậy, các bác sĩ của nữ hoàng có thể đang xem xét những biện pháp phòng ngừa nhất định.
Trong một thử nghiệm gần đây.
Paxlovid, thuốc kháng virus của Pfizer, đã giảm 88% nguy cơ nhập viện hoặc tử vong.
Khi được sử dụng trong vòng 5 ngày từ khi có triệu chứng.
Loại thuốc này cũng như một số thuốc kháng virus do Merck sản xuất.
Sẽ được cung cấp cho những người cực kỳ dễ tổn thương về mặt lâm sàng.
Ngoài nhóm nguy cơ cao, thuốc cũng có thể được sử dụng cho người trên 50 tuổi có bệnh nền.
Như bệnh tim hoặc hen suyễn hay những người được các bác sĩ coi là dễ bị tổn thương.
Giáo sư Paul Hunter, chuyên gia về bệnh truyền nhiễm tại Đại học East Anglia, Anh cho biết.
Người trên 90 tuổi sẽ có nguy cơ mắc bệnh nặng hơn so với những người trẻ tuổi.
Ngay cả khi họ đã được tiêm ba mũi vaccine.
Ông giải thích rằng gần như tất cả ca COVID-19 nặng đều bắt đầu với triệu chứng nhẹ.
Giáo sư Hunter nói.
Tôi nghĩ các bác sĩ của nữ hoàng gần như chắc chắn đang cân nhắc sử dụng thuốc kháng virus.
Giáo sư cho rằng sử dụng thuốc kháng virus.

Sẽ giảm được nguy cơ bệnh nhân trở nặng.
Liên quan đến tình hình dịch bệnh tại Tokyo.
Trong bối cảnh số ca mắc COVID-19 tại các cơ sở chăm sóc người già tại Nhật Bản tăng cao.
Hơn nữa, nhiều trường hợp có nguy cơ bệnh trở nặng mà không thể nhập viện ngay lập tức.
Chính quyền thủ đô Tokyo đã bắt đầu vận hành một số cơ sở y tế tạm thời dành riêng cho người cao tuổi.
Theo đó, chính quyền thủ đô Tokyo vào hôm nay đã mở một cơ sở y tế tạm thời ở quận Arakawa.
Nhằm tiếp nhận những người cao tuổi nhiễm COVID-19 có nguy cơ cao mắc bệnh nặng.
Tận dụng cơ sở vật chất của trường Đại học Y khoa Phụ nữ Tokyo trước đây.
Cơ sở này có thể đảm bảo thực hiện lọc máu nhân tạo và cung cấp oxy.
Kể cả trong trường hợp bùng phát dịch tại các viện dưỡng lão.
Ngoài 28 bác sĩ được điều động trong nước.
Các nhân viên y tế của thủ đô cũng sẽ được chỉ định để phục vụ tại đây.
Trước mắt, 50 giường bệnh sẽ được bố trí và có thể tăng lên tối đa 150 giường bệnh.
Tùy vào tình hình dịch bệnh.
Ngoài ra, cơ sở này có thể phục vụ cho việc thăm khám và điều trị người mắc covid mười chín.
Ngay tại các bệnh viện dưỡng lão.
Trong khi đó, tại thành phố Tachikawa, thủ đô Tokyo có một cơ sở y tế tạm thời.
Cho người già bị nhiễm Covid-19, hôm nay cũng chính thức đi vào hoạt động.
Không chỉ tiếp nhận những ca bệnh nhẹ, cơ sở này còn có 100 giường bệnh.
Phục vụ cho những người cao tuổi bị viêm phổi nặng cần thở oxy.
Đội ngũ bác sĩ luôn túc trực để tiến hành điều trị.
Tại quận Cô Tô, bắt đầu từ hôm qua.
Các khách sạn được bổ sung chức năng điều trị y tế với tư cách là một cơ sở y tế.
Dành riêng cho phụ nữ mang thai và người già bị nhiễm COVID-19.
Nhằm ứng phó với tình trạng nhiều người nhiễm COVID-19 thuộc đối tượng.
Có nguy cơ trở bệnh nặng như người già và phụ nữ mang thai tiếp tục không thể nhập viện.
Chính quyền thủ đô Tokyo cho biết sẽ đảm bảo khoảng 660 giường bệnh tạm thời.
Trên toàn thành phố.
Như vậy, Nhật Bản đang đối mặt với nguy cơ dịch bệnh đến từ dân số già của đất nước.
Song với động thái lập cơ sở y tế tạm thời cho người cao tuổi.
Có lẽ Nhật Bản sẽ có khả năng kiểm soát lại tình hình lây lan.
Và thậm chí là con số tử vong vì COVID-19 ở nhóm tuổi này.
Những tin tức mới nhất sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật.
Nếu bạn muốn xem thêm các tin tức hấp dẫn khác.
Hãy bấm vào phần màn hình kết thúc của Sức khỏe và Đời sống.
Xin chào và hẹn gặp lại ở những video tiếp theo.